Chuyển lợi nhuận về nơi mà họ mong muốn. Kính chào quý khán giả của chương trình Thương trường và Pháp luật.
Ngày hôm nay có lẽ không cần phải tranh cãi nhiều về vai trò của nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đối với sự phát triển kinh tế nữa.
Hàng ngàn dự án có vốn đầu tư hàng trăm tỷ đô la đã góp phần tăng thu ngân sách, cải thiện cán cân thanh toán và là nguồn vốn bổ sung quan trọng cho phát triển kinh tế.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế và giải quyết công ăn việc làm, đào tạo nguồn nhân lực, nâng cao mức sống cho người lao động.
Tuy nhiên, bên cạnh những đóng góp tích cực thì khu vực FDI cũng đang bộc lộ một số các vấn đề rất đáng quan ngại như tình trạng chuyển giá, trốn thuế.
Gây thất thu ngân sách nhà nước và tác động không tốt đến môi trường đầu tư.
Để hiểu hơn về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi một phóng sự sau đây.
Vấn đề được dư luận hết sức quan tâm thời gian qua là việc các doanh nghiệp FDI như Coca Cola, PepsiCo Việt Nam.
Chuyển giá, lỗ giả, lãi thật để không phải nộp thuế. Cụ thể là việc Coca-Cola liên tục mở rộng sản xuất từ năm 1993 đến nay, doanh thu luôn tăng trưởng hàng năm. Tuy nhiên, cũng từ năm 1994 đến nay.
các doanh nghiệp fdi cũng đang bộc lộ một số các vấn đề rất đáng quan ngại như tình trạng chuyển giá trốn thuế
gây thất thù ngân sách nhà nước và tác động không tốt đến môi trường đầu tư
Việc đại gia thực phẩm đồ uống này báo lỗ không khỏi gây bất ngờ cho các chuyên gia kinh tế.
Sau là bằng những cái biện pháp khác.
Tất nhiên nó có cái khó này.
Nếu chúng ta mà xử lý chặt quá.
Thu thuế cao quá.
Thì người ta sẽ không đầu tư nữa.
Thì cũng chẳng bên nào được cái gì cả.
Nhưng nếu chúng ta lại để lỏng đến cái mức như thế này.
Và lại đến bây giờ gần như.
Nói như là giáo sư Nguyễn Mại đấy.
Gần như bất lực ấy.
Thì nguy hiểm quá.
Nếu như mà.
Chúng ta lại cứ.
Bịt bằng cái cách là.
Doanh nghiệp càng lách càng.
Tránh né thuế.
Thì chúng ta lại càng tăng thuế suất.
Càng thắt chặt những cái điều kiện này khác.
Thì nó lại đi ngược lại.
Lại không khuyến khích sản xuất kinh doanh.
Và nó lại tác động đến.
Không những là cái doanh nghiệp nói chung nữa.
mà những doanh nghiệp chân chính
Doanh nghiệp làm ăn tốt.
Thì lại sẽ rất khó khăn.
Thế nhưng mà chúng ta lại.
Để nó lỏng lẻo đến mức độ như này.
Và không nhanh chóng có cái giải pháp.
Thì không thể chấp nhận được.
Trong cái môi trường kinh doanh.
Đặc biệt là khi mà doanh nghiệp Việt Nam.
Còn rất là non kém.
Rất là yếu.
Rất là.
Cạnh tranh rất là hạn chế này.
Còn cái kiểu của chúng ta.
Thì đôi khi là chúng ta.
Mắc những cái sai lầm.
Phải xem lại.
Đến bây giờ cũng thế.
Cũng vẫn nhiều cái ý tưởng.
Tăng thuế này thuế kia.
Đấy là câu chuyện.
Tương đương với trong nước thôi.
Nếu trong nước mà quản lý tất cả.
Công bằng tất cả là.
Các cái đầu mối.
Các cái giao dịch.
Mà chúng ta có thể kiểm soát được.
Thì cũng không lo lắm.
cái chuyện lách thuế
Vì nếu ông có lách chỗ này.
Thì chỗ khác.
Người ta sẽ phải nộp.
Nhưng mà luật sư có chia sẻ.
Với ý kiến của giáo sư Nguyễn Mại.
Cho rằng cái khó ở đây.
Là mình không thu được cái.
Bởi vì là họ không có thu nhập.
Họ báo lỗ.
Có ý kiến cho.
Có những cái thống kê.
Hay là các cơ quan quản lý.
Báo cáo đến Quốc hội.
Là số doanh nghiệp FDI.
Trong hàng ngàn doanh nghiệp.
Thì có đến một nửa.
Là báo lỗ rồi.
Và tuy nhiên.
Thì họ lại vẫn tiếp tục.
Mở rộng kinh doanh.
Có thể nói là.
Không phải là lỗi của nước ngoài.
Không phải lỗi của đầu tư.
Mà lỗi của mình.
Lỗi của quản lý.
Nguyên lý của cái.
Lách thuế là gì?
Chuyển giá là gì?
Giá đầu vào.
Từ nguyên liệu.
Từ tiền công.
Đến máy móc.
Quảng cáo vân vân.
Cái đầu ra.
Thì lại thấp. Bình thường.
Hoặc là rất thấp.
nếu như người ta bán ra ngoài
nhưng bán trong nước
Không thể nói thấp được.
Không thể nào mà lại.
Thì người ta lại lỗ ngay lập tức.
Vì là trong nước.
Không có chuyển đi đâu được.
Thì bây giờ.
Chúng ta không cần chặn đầu ra.
Không quan tâm nhiều đến đầu ra.
Trừ trường hợp là.
Nếu mà toàn bộ hàng xuất khẩu.
thì cũng phải quan tâm
Còn nếu như mà.
Coca Cola chẳng hạn.
Chủ yếu bán trong nước.
Thì hoàn toàn là chúng ta.
Phải kiểm soát cái đầu vào.
Và đầu vào như tôi nói là.
Ví dụ như là.
Các doanh nghiệp.
Mua bán nhà đất với nhau.
Nhiều năm nay rồi.
Không cần biết.
Anh mua bán giá bao nhiêu?
Nhà nước cứ.
Bắt phải áp theo.
Một khung giá tối thiểu.
Và nói chung là chấp nhận được.
Nhập khẩu máy móc thiết bị.
Nhập khẩu ô tô.
Nhập khẩu nguyên vật liệu.
Bông vải sợi.
Hay là rất nhiều cái thứ.
Thì cũng đang áp theo.
Với nguyên tắc như thế.
Thế thì nước ngoài.
Chúng ta phải mở rộng.
Cái đấy ra.
Để người ta phải chấp nhận.
Nói chung là.
Người ta vẫn có lợi.
Người ta sẽ chấp nhận.
Còn nếu mà chúng ta làm.
Cái mức mà người ta lại.
thì chắc chắn là người ta
Ở đây có một cái khó là.
Khi mà tính cái chi phí.
Như giáo sư nói là.
Rất là nhiều các công ty.
Đa quốc gia.
Hoặc các công ty có cái mối quan hệ với bên ngoài là họ có thể là múa tay trong.
Bị rất là dễ.
Bởi vì là có rất nhiều.
Các cái sản phẩm hàng hóa.
Là có thể là.
Nó không hữu hình.
Ví dụ như là.
Về giá trị.
Sở hữu trí tuệ chẳng hạn.
Những cái sản phẩm độc quyền.
Thì họ có thể.
Giá là theo họ quyết.
Chi phí đầu vào.
Thật ra là.
Tất cả những cái chuyện.
Đấy là những chuyện.
Trên thế giới.
Chỉ có tiếc.
Là mình không có cách.
Nào để mà làm được.
Tí nữa chúng ta sẽ nói.
Các giải pháp.
Mà chúng ta sẽ làm.
Như là Coca Cola.
Uống rất nhiều Coca Cola.
Người ta cũng chịu.
Cái càng truyền giả.
Như chúng ta.
Sau đó thì.
Người ta tìm cách.
Được cái chi phí thực.
Từ những cái nước khác.
Mà làm như vậy.
Thì rõ ràng anh phải.
Anh phải có.
Một cái hệ thống.
Để mà tích lũy.
Các cái hoạt động.
Ở các nước.
Rồi thì từ đó.
Anh mới bóc.
Anh biết được.
Cái chi phí thực.
Là bao nhiêu?
Và vẫn vào nước ta.
Với chi phí lao động.
Rồi thì là.
Thì chúng ta mới có thể.
Tính ra được.
Một cái khoản.
Mà với chi phí ấy.
Ở Việt Nam là bao nhiêu?
Là hợp lý.
Và chúng ta mới đưa cho Coca Cola.
Cái mà chúng ta có.
Nhưng bây giờ chúng ta chẳng có cái gì cả.
Nó khai bao nhiêu.
Thì chúng ta.
Nếu như mà.
Cho nên tôi.
Có thấy là.
Cái việc mà chuyển giá.
Đâu phải là bây giờ.
Chúng ta mới phát hiện.
Là cách đấy.
10 năm rồi.
Tôi nhớ là.
Là thành phố.
Hồ Chí Minh phát hiện.
Coca Cola cách đây.
2009 gì đấy.
Để mà quy trách nhiệm.
Thì văn bản.
Và thực tế.
Kể cả có rõ.
Cũng không quy được.
cái nguy hiểm của chúng ta
Cuối cùng là cha chung hết trách nhiệm.
Không có một ai.
Là cái người.
Cụ thể chịu trách nhiệm.
Chưa một ai từ chức.
Vì những cái chuyện.
Như vậy cả.
Đương nhiên là.
Không ai phải làm gì cả.
Cái việc ấy rất khó.
Người ta cũng không làm.
không chịu án nhiệm
nói gì một cái việc
Vô cùng khó khăn thế này.
Phải có sự phối hợp.
Phải nghiên cứu.
Phải đầu tư.
Phải rất nhiều cái yếu tố.
Chẳng hạn như là.
Luôn luôn là phải.
Tính đến luật.
Nếu như trong nước.
Chúng ta có thể dùng.
Bất cứ cái thông tư.
Đòi hỏi yêu cầu.
Bắt bẻ doanh nghiệp.
doanh nghiệp phải chấp nhận hết
Nhưng đối với đầu tư nước ngoài.
Thì chúng ta không thể dùng.
Những cái văn bản dưới luật.
Mà yêu cầu người ta.
Phải làm thế này khác.
Nó phải.
Rất là rõ ràng.
Rất chi tiết.
Rất cụ thể.
Từ trong luật.
Thì đáng tiếc.
Các cái luật thuế của mình.
Vô cùng sơ sài.
Chỉ dăm câu ba điều.
Sau đó là.
Cứ dành cho cái quyền.
Của cơ quan hướng dẫn.
Dành quyền cho cán bộ.
Để mà cả với thuế.
Để coi là.
Không theo một cái văn bản.
Không theo một cái gì.
Nguyên tắc gì?
Thế cho nên là.
Hoàn toàn dư luận.
Như vậy là vẫn chưa.
Có thể nói là.
Chưa có một cái sự ứng xử.
Hay là một cái sự bình đẳng.
Về hành lang pháp lý.
Giữa các doanh nghiệp.
FDI và các doanh nghiệp.
Doanh nghiệp FDI.
Thì thứ nhất.
Là mình mời chào người ta vào.
Thứ hai là.
Cái tiềm lực kinh tế.
Người ta rất mạnh.
Mình cũng hy vọng.
Cũng mong muốn.
Thực tế mình cũng thu hoạch được nhiều thứ.
Và thứ ba nữa là.
Người ta nắm luật rất vững.
Các chuyên gia.
Trong cái chuyển giá đấy.
Thì chắc chắn.
Có nhiều cái chi phí.
Dành cho luật sư.
Dành cho kiểm toán.
Dành cho tư vấn.
Tất nhiên cái phần đấy.
So với lại cái.
Vật tư hàng hóa.
So với những cái hữu hình ấy.
Thì nó không nhiều.
Chuyển giao công nghệ.
Sở hữu trí tuệ.
Thì có đội giá.
Cái đấy thì khó kiểm soát.
Nhưng nó sẽ rất là ít.
So với lại cái phần còn lại.
Cũng chính vì thế.
Mà theo một số chuyên gia kinh tế.
Tình trạng một số doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư nước ngoài.
FDI hiện nay lách luật.
Chuyển giá trốn thuế.
Đóng góp ngân sách hạn chế.
Đòi hỏi có sự thức tỉnh.
Trong chính sách của Việt Nam.
Tuy nhiên thì đây không phải.
Là một vấn đề riêng của Việt Nam.
Và cũng không phải là chuyện riêng.
Của doanh nghiệp FDI.
Do đó giới phân tích cho rằng.
Cần có một cách nhìn toàn diện.
Cũng như là bài bản hơn.
Cho vấn đề này.
Tổng cục Thuế qua kiểm tra.
Ngành thuế cũng đánh giá.
Việc chuyển giá.
Cũng có thể thông qua.
Các khoản vay.
Hoặc các giao dịch tài chính.
Có bản chất.
Bằng việc thiết lập.
Các khoản vay vốn.
Từ công ty mẹ.
Công ty liên kết.
Hoặc thiết kế.
Các khoản vay giáp lưng.
Thông qua các tổ chức trung gian.
Là các bên độc lập.
Các doanh nghiệp FDI Việt Nam.
Có thể chuyển lợi nhuận.
Ra nước ngoài.
Thông qua chi phí lãi vay.
Không theo giá trên thị trường.
Chi phí lãi vay này.
Thường vượt quá.
Định mức cần thiết.
Để việc thu hút.
Quản lý vốn đầu tư nước ngoài.
Có hiệu quả.
Các chuyên gia kinh tế đề nghị.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đánh giá chính sách ưu đãi đầu tư hiện nay.
Để nghiên cứu.
Đề xuất cơ chế.
Chính sách thu hút đầu tư.
Và cơ chế quản lý.
Đối với khu vực doanh nghiệp FDI.
Cho giai đoạn tới.
Về phía doanh nghiệp.
Tìm kiếm siêu lợi nhuận.
Là điều doanh nghiệp nào cũng mong muốn.
Nhưng các doanh nghiệp.
Cần xác định.
Tìm kiếm lợi nhuận.
Tăng hiệu quả kết quả sản xuất kinh doanh.
Thông qua các biện pháp tích cực.
Bằng cách tăng năng suất lao động.
Tiết kiệm chi phí.
Nâng cao chất lượng sản phẩm.
Thay vì tìm kiếm phương pháp.
Tối đa hóa lợi nhuận.
Bằng biện pháp chuyển giá.
Vừa tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Vừa không bình đẳng.
Cạnh tranh không lành mạnh.
Với các doanh nghiệp.
Cùng tiến hành hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ngoài chuyện là về ngân sách.
Hay là những lý do liên quan tới.
Thì luật sư đánh giá như nào?
Về cái việc tại sao mà chúng ta đã có những cái.
Cách làm, tức là cách làm tham khảo thế giới.
Hoặc là những cái đã rất là rõ.
Ở đây rồi nhưng vẫn không thể triển khai được.
Trong 3 năm qua.
Rõ ràng là có nhiều cách làm.
Và phải làm.
Và chúng ta cứ nói cái gì cũng nói.
Học tập kinh nghiệm thế giới thì cái này nó có đủ kinh nghiệm rồi.
Có nhiều cách khác nhau nhưng ít nhất.
Cũng là cái cách gọi là.
Ở trong nước nói nôm na là mặc cả.
Ví dụ thuế suốt ngày đi mặc cả với hộ.
Kinh doanh đấy chẳng hạn.
Cũng thất thoát rất nhiều, rất nhiều vấn đề.
Thế nhưng trong cái môi trường, trong cái điều kiện.
Có lẽ là phải chấp nhận và chúng ta phải nhìn nhận.
Để thấy vấn đề.
Trường hợp này thì nó là vấn đề quá lớn.
Thế thì nhận thức chúng ta có rồi.
Biết lâu rồi, thậm chí biết hơi muộn.
Đáng lẽ là nó đầu tư vào đây 30 năm.
thì năm bảy năm sau chúng ta phải biết được
Nó chuyển giá rồi. Đến 10 năm gần đây.
Mới biết thì đấy là quá muộn rồi.
Thế nhưng muộn còn hơn không.
Nhưng cái nhận thức đấy chỉ là cái khởi đầu thôi.
Quan trọng là cái công cụ.
Không có tiền, không có kỹ thuật.
Không có cái người triển khai.
Thì có lẽ là không bao giờ làm được.
Và cái cuối cùng.
Đấy là không có sức ép.
Chúng ta cứ quy định khơi khơi thế thôi.
Cuối cùng làm cũng tốt.
Mà không làm cũng chẳng sao.
Thậm chí không loại trừ đôi khi không làm tốt hơn.
Cho những cá nhân, cho những cái chỗ này chỗ khác.
Thì chúng ta chết rồi. Đấy.
Nó có tình trạng rất nhiều cái việc như thế.
Nếu như không có chế tài, không có sức ép gì.
Thì có lẽ là nó sớm muộn.
Nó cũng làm, không thể nào mà cứ bỏ mãi mãi được.
Nhưng có thể nói là chậm 10 năm nữa.
Có thể nó lại mất cho đất nước hàng trăm nghìn tỷ nữa.
Mà cái đấy là cái cần phải ưu tiên.
Chứ những cái việc thất thoát nhỏ.
Với hàng triệu cái hộ kinh doanh kia.
Trông thấy cũng thấy nhiều vấn đề lắm.
Nhưng chưa phải là ưu tiên hàng đầu.
So với lại cái chuyển giá của đầu tư nước ngoài.
Đáng lẽ ra ở nước ta.
Cái cách mà quản lý nhà nước hiện nay.
Là càng đơn giản càng tốt.
Càng hữu hiệu càng tốt.
Thì tìm ra cách gì?
Mà hữu hiệu nhất.
Anh vừa nói đến cái chuyện mà.
4-5 triệu cái hộ kinh doanh.
Tôi đã từng làm ở Hà Nội.
Làm phó chủ tịch.
Mà chúng tôi cũng đã làm một cái chuyện.
Là khoán thuế.
Không dại gì mà giao cho mấy cái ông thuế.
Đi mặc cả với người ta.
Rồi cưới đôi.
Bà một nửa, tôi một nửa.
Còn nhà nước thì chỉ được vài phần trăm.
Tốt nhất là khoán.
Ông bán phở.
Tìm cách ngồi đấy tôi điều tra.
Một tháng ông bao nhiêu?
Kể cả cưới xin.
Xong rồi tôi khoán cho ông.
Tháng ông phải nộp 10 triệu hay là 20 triệu.
Còn tôi không quan tâm đến.
Và như vậy là.
Người hoàn thuế là phải là cơ quan.
Tri cục thuế.
Và cái ông mà đi nộp thuế là không có.
Cái chuyện gì mà mè nheo cái bà bán phở.
Là phải nộp cho tôi thêm.
đồng tiền là phải nộp cho tôi thêm đồng tiền là phải là cơ quan trí cục thuế

ở ngân hàng
Cứ đến.
Mùng 5 tôi trừ bà.
10 triệu hay 20 triệu xong.
Và Việt Nam rất rành mạch.
Mà không có.
Tình trạng mà.
Kẽ hở để mà tham nhũng.
Tôi cũng đã đề nghị rất nhiều lần.
Mà người ta thấy là có vẻ.
Đơn giản quá.
Là thế nào đấy.
Người ta cứ thích phức tạp rối tung lên.
Ví dụ như vậy.
Anh có thấy là làm sao mà hạch toán được.
Các cái.
Không có sức 4-5 triệu quản lý không quản lý được.
Bây giờ khoán là tốt nhất. Đấy.
Đúng là những cái biện pháp mà giáo sư Nguyễn Mại đưa ra.
Thì thực sự là rất là dễ tính.
Đơn giản, dễ thu.
Và có thể là sẽ.
Người ta đã áp dụng theo cái kiểu như vậy. Cũng là một cái.
Có thể được nói rằng là tham khảo từ thế giới.
Nhưng mà luật sư Trương Anh Đức thì có phản biện gì không?
Ông có thấy rằng là việc dễ làm như thế.
Thì lại thành ra là có thể là sẽ.
Dẫn tới những cái tranh cãi ví dụ như.
Cần phải có nhiều tiêu chí.
Luật pháp quốc tế.
Cái quản lý, cái theo dõi hộ kinh doanh.
Thì không khó.
Ai cũng có thể nhìn thấy.
Nhưng vì nó quá nhiều.
Nó quá li ti.
Thì không có cái đội ngũ.
Không có sức để chúng ta quản lý họ.
Sẽ trở thành khó.
Nó khó vì cái số đông.
Vì là nó phức tạp.
Ở cái chỗ là nó quá đông.
Quá là khó để quản lý.
Cái đầu tư nước ngoài.
Thì nó rất lớn.
Nhưng nó lại quá khó.
Ở cái chỗ là.
Chúng ta ngoài vòng kiểm soát.
Nó hoàn toàn là có thể thông qua công ty con.
Ty thành viên này khác.
Trong nước chúng ta bây giờ có cái nghị định về.
Giao dịch giữa công ty liên quan.
Công ty có cái sở hữu.
Có cái quan hệ này khác.
Thì là bị chặn đầu chặn đuôi.
Rất là kỹ.
Nhưng nước ngoài.
Làm sao chúng ta.
Thò tay sang để chúng ta.
Có thể là bắt người ta.
như thế này như thế khác
Cho nên cuối cùng.
Cái mà rất đơn giản này.
Nhưng vì cái chung mà chúng ta.
Phải lựa chọn cái giải pháp tốt nhất.
Thì nó cũng lại áp dụng cái.
Mà rất phức tạp như thế này.
Chúng ta không thể nào.
Làm cái cách khác được.
Chúng ta cũng lại phải khoán.
Chúng ta cũng lại phải thỏa thuận.
Chúng ta mặc cả.
Thì nó có lợi ích hơn là.
Là quản theo cái cách mà.
Chứ đưa ra nhiều luật lệ quá.
Thì cái điều đầu tiên là.
Và người ta cũng lại tìm cách.
Người ta lách.
Chính cán bộ nhà mình.
Chính quản lý nhà mình.
Cũng sẽ lại.
Rắc rối cũng sẽ lại.
Thì nó có nhiều cái mặt trái.
Hơn là cái mặt lợi.
Bởi vì chúng ta cũng có những cái lĩnh vực.
Ngành nghề ưu tiên.
Rồi rất nhiều các cái quy mô.
Rồi các quốc gia.
Đầu tư khác nhau.
Rồi cũng phải.
Hài hòa với cả luật pháp.
Mà chúng ta tham gia rất nhiều.
hiệp định thương mại tự do
Sắp tới đây nữa.
Vậy thì câu hỏi cuối cùng.
Cũng xin được hỏi hai vị khách mời.
Là bây giờ chúng ta.
Thượng sách hay là hạ sách.
Thì cũng đều khó.
Thì bây giờ Trung sách.
Thì bây giờ làm như thế nào?
Thưa giáo sư tiến sĩ Nguyễn Mại.
Một cái cách.
Khuyến nghị như thế nào?
Đối với các nhà hoạch định chính sách.
Để vừa thu hút đầu tư.
Nhưng cũng tạo ra sự bình đẳng.
đối với các thanh vật
Tôi thì cho là.
Không phải là đến mức.
Mà không có cách.
Chúng ta đang.
Đang tạo ra những cái điều kiện.
Để mà có thể.
Giải quyết được.
Cái tình trạng mà.
Trốn thuế, lậu thuế.
Thông qua chuyển giá.
Cái thứ nhất là.
Thể chế chúng ta đã có đủ.
Theo tôi là như vậy.
Cái luật tôi vừa nói.
Và cái nghị định của chính phủ.
Đã cho thành lập.
để chúng ta có đủ
Chống chuyển giá.
Tổng cục Thuế rồi.
Tức là có cơ quan chuyên trách.
Là phải nói rằng là.
Chúng ta có.
Phải nói là.
Chưa nói đến.
Cái chuyện ngồi với nhau.
Là cái Coca Cola.
Là kinh nghiệm Ấn Độ.
Và người ta đã.
Chúng thành công.
Nguồn lực hạn hẹp.
Theo tôi biết đó.
Khả năng để.
Hiện đại hóa.
Là được ưu tiên.
Tôi nghĩ là.
Chính phủ điện tử.
Mà liên quan đến.
Cái chuyện đang.
Ngoài cái đăng ký.
Thuế và hải quan.
Là quan trọng nhất.
Cả 600.000.
sáu trăm linh doanh nghiệp
hai mươi năm doanh nghiệp
Đầu tư nước ngoài.
Và như vậy là.
Chúng ta đã có.
Một cái quỹ.
Rất là khá.
Hiện đại hóa.
Và có một cái.
Mà tôi nghĩ rằng là.
Hết sức đơn giản.
Đấy cũng là.
Kinh nghiệm quốc tế.
Và cũng là.
Kinh nghiệm của ta.
Mà tách được.
Ba anh ra khỏi nhau.
Là người quyết định.
Cái số thuế.
Mà phải nộp.
Là người nộp thuế.
Là người đi thu thuế.
Thì bây giờ.
Chúng ta còn có.
Người đi thu thuế.
Thì anh đi thu thuế này.
Là anh nhũng nhiễu nhất.
Thì bây giờ.
Bỏ anh đi thu thuế đấy.
Chỉ có ông.
Là quyết định thuế.
Và ông phải nộp thuế.
Và tất cả.
Giao dịch qua ngân hàng.
Về dài hạn.
Thì rõ ràng là.
Nó là con người.
Là trình độ.
Là công nghệ.
Là hợp tác.
Là ngoại giao nước ngoài.
rất nhiều cái thứ
Thì mới có thể làm được.
Nhưng trước mắt.
Nếu mà trung hạn.
Hay là ngắn hạn.
Thì tôi nghĩ hoàn toàn.
Ít nhất có thể.
Áp dụng hai biện pháp.
Cũng như cái biện pháp.
Là vẫn đang làm thôi.
Giao chỉ tiêu cho tỉnh này.
Cho ngành kia.
Dầu khí chẳng hạn.
một cái doanh nghiệp lớn chẳng hạn
Là phải đạt được.
Thuế bao nhiêu.
Những người quản lý.
Chi cục thuế.
Tổng cục Thuế.
Bộ Tài chính.
Sẽ phải đảm bảo.
Cái chỉ tiêu đấy.
Rất nhiều năm nay.
Hoàn thành ngon lành.
Toàn vượt mức.
Phải làm tách riêng.
Yêu cầu Coca Cola.
Yêu cầu mảng lưu trú nước ngoài.
Nộp bao nhiêu thuế thu nhập doanh nghiệp.
Phải gây sức ép với họ.
Không chỉ đơn thuần.
Bằng pháp lý.
Bằng những cái công cụ.
Bình thường nữa.
Mà dư luận.
Người tiêu dùng.
Bằng sức ép.
Những cái doanh nghiệp đấy.
Doanh nghiệp đa quốc gia.
Doanh nghiệp có uy tín.
Doanh nghiệp lớn.
Người ta rất sợ.
Ảnh hưởng đến uy tín thương hiệu.
Tôi nghĩ là.
Hoàn toàn có thể có nhiều giải pháp.
Những cái giải pháp.
Không tốn tiền nhiều.
Vẫn có thể làm được.
Vậy là không thiếu những giải pháp.
không thiếu những cơ chế
Và chúng ta cũng đã có.
Tóc để nắm.
Có một cơ chế.
Có một cái đầu mối.
Để chúng ta.
Quy trách nhiệm.
cho những cái việc này
nhưng điều quan trọng ở đây
Là phải nâng cao.
Cái hiệu lực.
Trong cái việc.
Chống thất thu.
Tạo ra một cái sự hiệu quả.
Và bình đẳng cho người dân.
Thưa quý vị.
Những đóng góp to lớn.
Của doanh nghiệp FDI.
Với nền kinh tế.
Tuy nhiên bên cạnh.
Giúp tăng trưởng xuất khẩu.
Tạo ra nhiều việc làm.
và truyền giao công nghệ
Thì rõ ràng.
Điều được nhìn thấy nhiều hơn.
Cần nhìn thấy nhiều hơn.
đó là những cái đóng góp
Tương xứng của khối doanh nghiệp này.
Đối với ngân sách nhà nước.
Điều vốn đang được cho là nơi.
Nảy sinh những bất cập.
Từ chính sách thuế.
Và kiểm toán.
Tạo kẽ hở.
Cho hoạt động chuyển giá.
Trốn thuế phát sinh.
đến đây thì chương trình
thương trường và pháp luật tuần này
Cũng xin được phép tạm dừng.
Một lần nữa.
Xin được cảm ơn.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Mại.
Cùng luật sư Trương Thanh Đức.
Đã có những chia sẻ thẳng thắn.
khách quan với chương trình
Chúng tôi hôm nay.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.